Cơ quan chức năng đã xác định được danh tính của 7 người tử vong đều trú ở huyện Yên Bình.
Trong ba người bị thương đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu, có một người chưa xác định được danh tính.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở lại phiên phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền, 49 tuổi, là mẹ của nữ sinh giao gà ở Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa lần này, trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Hiền khẳng định bị oan, giữ nguyên đơn kháng cáo.
Trong đơn, bị cáo Hiền cho rằng vụ án được tố giác bởi chính những kẻ đã sát hại con gái mình là không khách quan, vu oan, đổ tội để biện minh, giảm nhẹ tội cho họ.
Nữ bị cáo cho rằng sau khi con gái Cao Mỹ Duyên bị phát hiện tử vong.
Nhưng 9 ngày sau, Toán công.
Hùng mới bị bắt giữ. Những người này đã thống nhất nhận dạng bà Hiền để tạo dựng lời khai gian dối.
Bị cáo Hiền khẳng định không quen biết, vay nợ tiền, không buôn bán ma túy với Toán, Công hay Hùng.
Lại có một vụ cướp tiệm vàng xảy ra trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ do anh Lê Văn Hân làm chủ.
Đối tượng Đinh Quang Minh sinh năm 1988 đã dùng dùi cui điện để uy hiếp, đe dọa và đập phá cân tiểu ly gương soi.
Nhằm mục đích.
Cướp tài sản là vàng bạc trang sức đang được trưng bày ở trong quầy.
Vụ việc xảy ra vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Lúc này trong cửa hàng vàng có hai vợ chồng anh Lê Văn Hân với hai khách hàng.
Thấy vậy hai khách hàng đã chạy ra ngoài chi hô.
Nghe tiếng chi hô của người dân, Đại úy Vũ Thế Dũng, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng, cán bộ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Phú Thọ.
Đang dừng đèn đỏ ở gần đó đã có mặt kịp thời, phối hợp với quần chúng nhân dân chặn cửa không cho đối tượng tẩu thoát.
Đồng thời tuyên truyền vận động để đối tượng chấp hành.
Sau khoảng 15 phút, đối tượng Minh đã buông hung khí.